Nhân kỷ niệm 71 năm Quốc khánh, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức gặp mặt các nghệ nhân, thợ giỏi thủ công mỹ nghệ trên địa bàn thành phố.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì buổi gặp mặt.
Hà Nội hiện có khoảng 1.350 làng nghề, trong đó có 292 làng nghề đã được công nhận.
Trong những năm qua, nhiều nghề được khôi phục, phát triển như điêu khắc gỗ, nghề thêu, dệt, gốm sứ, mây che đan và cũng có nhiều ngành nghề mới được hình thành, phát triển, góp phần tạo công ăn việc làm và nâng cao thu nhập cho người dân trong và ngoài địa phương.
Tại buổi gặp mặt, các nghệ nhân, thợ giỏi bày tỏ sự xúc động trước sự quan tâm của lãnh đạo thành phố đối với các ngành nghề thủ công mỹ nghệ, đồng thời kiến nghị thành phố cho xây dựng trung tâm trưng bày tác phẩm tiêu biểu ngành thủ công truyền thống với những ngành nghề có nguy cơ mai một.
Cần biện pháp đào tạo nghề, trao truyền nghề, tạo điều kiện để các đơn vị sản xuất nghề tiếp cận nguồn vốn, bởi có tình trạng nhiều cơ sở sản xuất có đầu ra ổn định nhưng tiếp cận nguồn vốn khó khăn.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh để tạo điều kiện hỗ trợ giúp các nghề, làng nghề thủ công truyền thống phát triển, đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị, xã hội cần chú trọng tới việc phát triển nghề và làng nghề gắn kết với phát triển du lịch, nhất là trong việc tạo ra các sản phẩm phục vụ ngành du lịch, các tour, tuyến.
Du lịch làng nghề, tổ chức tốt các cuộc đối thoại, trao đổi, gặp gỡ giữa các cấp, các ngành với các làng nghề để kịp thời giải quyết, tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc, động viên, cổ vũ, khích lệ tinh thần hăng say lao động, sáng tạo của đội ngũ nghệ nhân, thợ giỏi và người lao động trong các làng nghề.